Nơi có thời tiết đáng lưu ý nhất trong những ngày tới là các tỉnh Trung Bộ. Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động trong đới gió đông trên cao nên từ ngày hôm nay đến ngày 14 tháng 11 ở Trung Bộ tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to với tổng lượng mưa tại.
Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Bắc Quảng Nam và Khánh Hòa phổ biến từ 100 đến 250 mm, có nơi trên 300 mm. Từ phía Nam Quảng Nam đến Phú Yên phổ biến từ 300 đến 600 mm, có nơi trên 600 mm.
Ở riêng Ninh Thuận, Bình Thuận phổ biến từ 50 đến 100 mm, có nơi trên 100 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Còn về tình hình nhiệt độ, trời tiếp tục ở ngưỡng rét tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Với biên độ nhiệt giao động trong khoảng từ 21 đến 23 độ.
Còn đối với các tỉnh Trung Trung Bộ từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi, nhiệt độ là 23 đến 26 độ.
Khu vực còn lại từ Bình Định đến Ninh Thuận, nhiệt độ cao nhất từ 27 đến 30 độ.
Với vùng cao Tây Nguyên và Nam Bộ, tại đây cũng chịu ảnh hưởng của rìa phía bắc rãnh xích đạo.
Nên có mưa rào và rông, cục bộ có thể xảy ra mưa vừa, mưa to và rông.
Với lượng mưa phổ biến trong 24 giờ là từ 20 đến 50 mm, có nơi trên 70 mm.
Trong mưa rông cần đề phòng với gió giật mạnh.
Mưa chủ yếu tập trung vào chiều tối, đêm và sáng, ngày có lúc hửng nắng gián đoạn.
Nhiệt độ ban trưa trong khoảng từ 26 đến 29 độ tại Tây Nguyên.
Còn Nam Bộ nhiệt độ là 29 ba mươi hai độ.
Quay trở lại với thời tiết các tỉnh Bắc Bộ, đêm nay không khí lạnh lại tiếp tục được bổ sung.
Nên khu vực nằm sâu trong khối không khí lạnh khô.
Thời tiết bao trùm toàn vùng là quang mây khô giáo.
Chỉ lưu ý với quý vị là do quá trình phát xạ nên nhiệt độ tiếp tục giảm thấp.
Về đêm và sáng.
Nhiệt độ thấp nhất từ 14 đến 17 độ.
Có nơi vùng núi cao thuộc Lào Cai, Lạng Sơn có thể giảm xuống ngưỡng là dưới 10 độ.
Còn vào ban ngày, trời tiếp tục có nắng hanh với nhiệt độ ban trưa từ 21 đến 24.
Trên biển tại quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi.
Có gió đông bắc cấp 6, cấp 7, giật trên cấp 7, biển động mạnh.
Còn quần đảo Trường Sa có gió đông bắc cấp 3, cấp 4, có mưa rào và rông rải rác.
làm tầm nhìn giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Nhiệt độ 22 26 độ tại quần đảo Hoàng Sa và 24 29 độ tại Trường Sa.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận đêm không mưa, ngày nắng hanh, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ mười năm hai mươi bốn độ